Theo thông tin từ Bộ Y tế, đã có 16 người tử vong vì sốt xuất huyết, lượng người mắc tăng cực kỳ nhanh ở khắp các tỉnh thành trên khắp cả nước.
Thời tiết mưa nắng thất thường, thêm vào đó là việc tích trữ nước không đúng cách đã tạo điều kiện cho muỗi truyền bệnh và phát triển mạnh.
Theo Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, trong những tuần gần đây, số ca mắc sốt xuất huyết ghi nhận trên địa bàn cả nước tăng từ 5.000 đến 10.000 ca bệnh một tuần.
Tính từ đầu năm đến nay, cả nước đã có gần 130 trường hợp mắc sốt xuất huyết, trong đó có 16 trường hợp tử vong.
So với cùng kỳ năm 2018, số ca mắc sốt xuất huyết tăng gấp 3 lần, tăng nhanh tại các tỉnh, thành phố khu vực miền Trung, Tây Nguyên và Nam Bộ.
Mặc dù đã có nhiều biện pháp ngăn chặn phòng dịch, nhưng hiện bệnh sốt xuất huyết vẫn gia tăng khá nhanh.
Theo các chuyên gia y tế, nguyên nhân là vì thời tiết mưa nắng thất thường, một bộ phận người dân còn khá chủ quan trong phòng bệnh, tích trữ nước không đúng cách.
tạo điều kiện cho muỗi truyền bệnh phát sinh. Một số người thì lại không muốn phun xịt thuốc diệt muỗi vì lo sợ ảnh hưởng đến sức khỏe. Bà con có nhà thì người ta chứa nước thì 1 đến 3 bể thì có nhiều khi là một bể nó không đậy kín nước, không đậy kín lại thì lúc đó thì muỗi nó vào thì nó có đẻ trứng và nó sẽ sinh ra bọ gậy. Do công việc làm của bà con đi làm sớm về muộn cũng ít nghe về vấn đề sốt huyết tuyên truyền.
Cái nhận thức nó còn hạn chế. Mặt khác thì không có mưa thì người dân ở đây người ta có cái trữ nước, người ta dùng cụ người ta trữ nước để người ta sinh hoạt. Cho nó thì nó cũng phần nào nó cũng chậm, không có thay nước được.
Còn một số hộ gia đình thì họ chưa thực sự là hợp tác. Ví dụ như họ nói rằng là phun cho nhà tôi thì tôi chỉ cần phun tầng 1 thôi, tầng 2, tầng 3 nhà tôi rất là sạch, tôi không cần phun.
Hoặc là nhà tôi đã tự phun rồi thì tôi không cần phun nữa, tôi tự tự.
Lo được cái việc phòng chống sốt xuất huyết nhà tôi, hoặc là nhà tôi có con nhỏ thì chúng tôi không muốn phun vì sợ ảnh hưởng đến cháu.
Hiện nhiều bệnh viện đã ở trong tình trạng quá tải bệnh nhân mắc sốt xuất huyết. Chính quyền địa phương cần phối hợp chặt chẽ với ngành y tế tiến hành phun thuốc khử trùng, diệt long quăng bọ gậy, không để dịch bệnh lây lan trên diện rộng.
Người dân cần đi thăm khám và thực hiện theo phác đồ điều trị của bác sĩ ngay khi có dấu hiệu của bệnh, tuyệt đối không được tự ý dùng thuốc hạ sốt hay kháng sinh, tránh trường hợp bệnh nặng hơn.